Bộ đội Biên phòng Quảng Trị, Công an tỉnh Quảng Trị phối hợp với lực lượng chức năng vừa bắt giữ 3 đối tượng trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia, thu giữ tại hiện trường 66.000 viên ma túy tổng hợp.

Đoạn qua xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai. Vảng khai chở thuê số heroin trên cho một người đàn ông từ Bắc Hà về Lào Cai để nhận 10 triệu đồng tiền công. Hiện công an thành phố Lào Cai đang tạm giữ Giàng Xeo Vảng để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự ba đối tượng để điều tra về hành vi giết người cướp tài sản.
Nghĩ rằng bị nhìn đều khiêu khích trên đường, Trần Thanh Thuận, Võ Minh Thành cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Phan Thành Thuận.
Trú tại tỉnh Kiên Giang, xuống xe gây ẩu đả. Thuận rút súng bắn chỉ Thiên một phát rồi bỏ đi. Tuy nhiên sau đó cuộc ẩu đả lại tiếp tục xảy ra.
Thuận dùng súng bắn liên tiếp vào đối phương khiến một người tử vong và một người bị thương nặng. Chưa dừng lại, Thuận cướp một chiếc xe máy của nạn nhân rồi cùng đồng bọn tẩu thoát.
Nhưng chưa đầy 24 giờ sau khi gây án, các đối tượng đã bị bắt giữ.

Giả danh nhân viên ngân hàng để lừa bị hại cho vay tiền lãi suất thấp nhưng phải nộp tiền bảo hiểm gói vay trước, nhóm đối tượng đã chiếm đoạt của các bị hại hơn 1 tỷ đồng.
Công an thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh đã triệt phá thành công đường dây lừa đảo này.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận chủ yếu trú tại khu vực phía Nam, đã lấy thông tin của nhiều người dân gọi điện lừa đảo khoảng 200 vụ ở các tỉnh thành.
Bao gồm Nghệ An, Hà Tĩnh, Tp Hcm, Hà Nội và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long, chiếm đoạt số tiền lên đến hơn 1 tỷ đồng.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hai máy tính, hai máy in, 9 bộ điện thoại để bàn, điện thoại di động các loại, thẻ ATM, nhiều giấy tờ sổ sách tài liệu liên quan đến hành vi phạm tội.
Một nhóm thanh niên có dấu hiệu tụ tập đua xe tại phường Thanh Bình vừa bị công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai phát hiện.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp công an thành phố Biên Hòa và lực lượng cảnh sát cơ động Bộ Công an phát hiện có nhóm thanh niên tụ tập ở đường Phan Văn Trị, phường Thanh Bình có dấu hiệu chuẩn bị đua xe trái phép nên đã đến hiện trường ngăn chặn.
Tại đây, lực lượng công an phát hiện nhóm thanh niên điều khiển 10 xe mô tô vi phạm các lỗi như tự ý thay máy, không gương, pô nổ, không có giấy phép lái xe.
Hiện công an đang tạm giữ 7 xe mô tô các loại, 3 giấy đăng ký xe để xử lý theo quy định.
Thưa quý vị, Hà Nội đang phải trải qua đợt nắng nóng gay gắt nhất từ đầu mùa với nhiệt độ trung bình là từ 36 tới 38 độ C, có nơi đến 40 độ C, đã khiến cho người dân phải sử dụng các phương pháp chống nắng khác nhau.
Và thời tiết này khiến cho nhiều người vô cùng mệt mỏi, đặc biệt là những công việc phải đi lại ngoài đường nhiều.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên ANTV.
Tại tuyến phố Đê La Thành, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Làm nhiệm vụ tại tuyến phố.
Với lưu lượng giao thông lớn, thường xuyên ùn tắc, dù thời tiết nắng nóng oi bức ngay từ sáng sớm, nhưng các đồng chí cảnh sát giao thông thuộc đội số 2, phòng cảnh sát giao thông, công an thành phố Hà Nội vẫn bám đường, phân luồng các dòng xe.
Bên cạnh đó, tỷ lệ người dân uống bia rượu rất cao trong thời điểm này nên lực lượng công an phải tăng cường thổi nồng độ cồn, đảm bảo an toàn giao thông. Trong những cái điểm nắng nóng cực gắt như này, có ngày sẽ 36, 37.

Giao thông đường bộ cũng như là những cái thời tiết nắng nóng này sẽ rất dễ xảy ra những cái vụ tai nạn ảnh hưởng đến các cung đường để cho người dân đi lại nó an toàn, tiện lợi.
Với cái điều kiện nắng nóng này thì bản thân mình là những người đi đường mình đã thấy vất vả rồi.
Với những đồng chí cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ thì mình nghĩ là cái công việc này sẽ vất vả hơn rất là nhiều.
Và quan trọng là họ còn có những cái áp lực, ví dụ như là áp lực về giao thông rồi là điều tiết làm sao để cho hợp lý.
Trong thời tiết oi bức gay gắt, người dân tìm đủ các phương pháp chống nắng như bịt kín, đi găng tay, đeo kính.
Đặc biệt với các tài xế xe ôm, người giao hàng, đặc thù công việc phải di chuyển nhiều trên đường.
Họ thường xuyên tìm chỗ có nhiều bóng mát để tránh nắng.
Dù công việc mệt mỏi nhưng vì kiếm tiền đảm bảo cuộc sống nên họ vẫn phải ra đường mưu sinh.
Ngoài trời nó 40 độ thì ảnh hưởng anh em tài xế nó đi làm nó vất vả.
Mình chỉ thôi đi làm tự do thôi, nhưng mà công việc tự do, nhưng mà nắng nóng này mình nó áp lực.
Kiểu như đi ra ngoài đường lúc nào cũng phải mặc kín quần áo ấy, thì nhiệt độ các thứ này là nó khó chịu.
Nhiều khi là có những người mà ốm thì là dễ ốm mà dễ cảm với chết thì nó sẽ ảnh hưởng nhiều.
Thời tiết bắt đầu vào hè nên công việc của tôi di chuyển nhiều, cảm thấy là rất nóng.
Ra đường tôi phải mặc áo chống nắng dày, đeo găng tay, đeo đội mũ.
Kín người ạ.
Trạng thái nắng nóng sẽ tiếp tục duy trì trong nhiều ngày tới.
Với điều kiện thời tiết oi bức, ngột ngạt, nắng nóng, người dân nên hạn chế ra đường, tránh gây ảnh hưởng đến sức khỏe.
Trong trường hợp cần thiết, mỗi người cần áp dụng phương pháp chống nắng tốt nhất khi tiếp xúc lâu với nền nhiệt độ cao.
Trong phần tiếp theo của chương trình, Tesla bị khởi kiện do bất ngờ sa thải nhân viên quy mô lớn mà không thông báo trước.
Sở Xây dựng Hà Nội cho biết 70 nhà đầu tư đăng ký tham gia cải tạo chung cư cũ ở Hà Nội.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 97 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2022.
Tối ngày 21 tháng 6 tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam long trọng tổ chức lễ trao giải báo chí quốc gia lần thứ 16 năm 2022.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đến dự và trao giải cho các tác giả đạt giải.
Cùng dự có đồng.
Chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, lãnh đạo các cơ quan báo chí và đông đảo các nhà báo phóng viên.
Tiếp nối thành công của các mùa giải trước, giải báo chí quốc gia năm nay nhận được hơn 1.900 tác phẩm tham gia.
Đây là năm thứ năm liên tiếp giải có sự góp mặt của đầy đủ 63 hội nhà báo tỉnh thành phố.
Hai tác phẩm được chọn vào chung khảo là những tác phẩm tiêu biểu về nội dung và hình thức.
Có tính định hướng dư luận xã hội.
Năm nay, Liên chi hội Nhà báo Bộ Công an có hai tác phẩm đạt giải B gồm.
Bài phỏng vấn Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh và Thượng tướng Võ Tiến Trung của tác giả Phan Đăng.
Và loạt bài Sôi động sóng ngầm thị trường bất động sản bãi giữa sông Hồng của tác giả Cao Hồng, Phan Hoạt.
Một giải C với tác phẩm Ngăn chặn nạn mua bán người, giải cứu những phận đời cùng cực của tác giả Thu Hòa, Minh Hiền, Xuân Mai.
Với tác phẩm Toàn cảnh.
Tôi được nhận một giải báo chí quốc gia, được nhận giải vào ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6.
Cho nên là bất ngờ và vinh dự và rất là thấy cảm ơn những người đã cùng mình để có thể thực hiện những cái bài viết nói chung cũng như những bài viết này nói riêng.
Hội đồng Giải báo chí quốc gia đánh giá các tác phẩm tham dự giải đã phản ánh kịp thời, đậm nét các sự kiện chính trị của đất nước năm 2023.
đồng thời các bài viết này đã được thực hiện và các bài viết này đã được thực hiện và các bài viết này đã được thực hiện và các bài viết này đã được thực hiện và các bài viết này đã được thực hiện

Đối với đối tượng Đỗ Văn Tuyền, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Trấn Hải, xã Trấn Dương, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Ngô Kim Oanh sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại 61/151 Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lưu Thị Miên, sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại thôn Do Nha, xã Tân Tiến, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, bị công an huyện An Dương, thành phố Hải Phòng ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Và 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.